Bé và mẹ đã ở trung tâm chăm sóc hậu sinh này suốt một tháng qua.
Và đây cũng là lần đầu tiên kể từ khi chào đời, bé được cắt tóc.
Tại trung tâm chăm sóc sức khỏe sau sinh này có nhiều gói dịch vụ khác nhau với mức giá khác nhau.
Với gói dịch vụ đắt nhất, bà mẹ và em bé mới sinh được ở trong phòng tương đương với khách sạn 5 sao.
Đó chưa phải là tất cả.
Bà mẹ mới sinh không phải đụng tay vào bất cứ việc gì.
Vì sẽ có một nhóm chuyên gia gồm các bác sĩ sản khoa, bác sĩ nhi, nhà tư vấn sức khỏe, nhà thẩm mỹ, chuyên gia dinh dưỡng, chuyên gia tâm lý chăm sóc.
Các phương thuốc cổ truyền của Trung Quốc cũng được cân nhắc khi lên thực đơn ăn uống cho các bà mẹ sau sinh.
Việc kiểm tra sức khỏe định kỳ và tiêm chủng cho con cũng bao gồm trong gói này.
Trong thời gian ở cữ, nếu buồn chán, người mẹ có thể tham gia các lớp học và hoạt động khác như lớp yoga.
Lớp bơi và lớp massage.
Mức giá dịch vụ từ 30 đến 60 ngàn đô la một tháng có thể khiến cho không ít người phải giật mình.
Nhưng thực tế là các trung tâm chăm sóc bà mẹ và trẻ em sau sinh theo phong tục ở cữ hiện đang làm ăn rất phát đạt ở Trung Quốc.
Điều này cũng dễ hiểu khi số người giàu ở Trung Quốc tăng gần 9 lần trong một thập kỷ qua.
Và việc đăng ký dịch vụ ở cữ xa xỉ không chỉ tạo sự yên tâm cho các gia đình.
Mà còn trở thành trào lưu của giới nhà giàu.
Mới nổi.
Lần đầu tiên sinh con, chúng tôi hoàn toàn không có kinh nghiệm gì.
Vì thế vợ chồng tôi cần sự hỗ trợ của những người chuyên nghiệp ở đây.
Ở đây tôi không phải làm gì khác ngoài việc cho con bú.
Buổi tối thì tôi vắt sữa ra bình và y tá sẽ cho con tôi ăn.
Như vậy tôi được nghỉ ngơi và được ngủ nhiều hơn.
Bất cứ khi nào tôi thấy nhớ con, y tá sẽ bế cháu đến đây với tôi.
Thời gian ở đây sẽ giúp tôi học hỏi được rất nhiều kinh nghiệm quý báu.
Về việc chăm sóc con một cách khoa học.
Sau này. Với dân số 1,4 tỷ người, nhưng Trung Quốc có tỷ lệ sinh rất thấp.
Chỉ 12,3 trẻ sơ sinh trên 1.000 dân.
Từ năm 1979, Trung Quốc áp dụng quyết liệt chính sách.
Mỗi cặp vợ chồng chỉ có một con, khiến tỷ lệ sinh giảm mạnh.
Mặc dù Trung Quốc đã xóa bỏ chính sách này.
Song tư tưởng sinh một con đã ăn sâu bám rễ vào xã hội Trung Quốc.
Áp lực kinh tế và học hành đè nặng lên các bậc phụ huynh.
Khiến nhiều người không muốn sinh con thứ hai.
Bởi vậy, nhiều cặp vợ chồng có tâm lý muốn dành cho đứa con có thể là duy nhất của họ.
Những gì tốt nhất ngay từ khi chào đời.
Và họ đã không tiếc tiền khi tìm tới các dịch vụ chăm sóc sức khỏe sau sinh.
Sau khi sinh con, người phụ nữ vừa phải đối mặt với những thay đổi trong cơ thể.
Lại vừa phải tìm cách đảm bảo nguồn sữa mẹ cho bé.
Chính vì vậy, chăm sóc bà mẹ sau sinh trở thành công việc.
Ngốn nhiều thời gian và công sức của các gia đình.
Dịch vụ được nhiều người lựa chọn hơn cả là thuê người tới chăm sóc tại gia.
Những bà bảo mẫu này đảm nhiệm nhiều vai trò.
Vừa là chuyên gia chăm sóc, vệ sinh cho mẹ và trẻ sơ sinh.
Vừa kiêm luôn chuyên gia dinh dưỡng và đầu bếp.
Giang Sasa, bà mẹ mới sinh, phải được ăn theo một chế độ đặc biệt.
Vừa đủ chất dinh dưỡng để có đủ sữa cho con.
Vừa giúp nhanh chóng phục hồi sức khỏe.
Vì thế, chị Wen Xiaowei, một bảo mẫu được thuê.
Thường nấu cháo cá và cháo móng giò cho Giang ăn hàng ngày.
Với niềm tin rằng các loại thực phẩm này sẽ giúp cho sản phụ tăng lượng sữa cho con bú.
Y học cổ truyền Trung Hoa cho rằng.
Phụ nữ sau khi sinh nở sẽ nhạy cảm hơn với cái lạnh.
Vì vậy, việc họ kiêng tắm giặt và thay đồ là bình thường.
Các sản phụ sau sinh không được rời khỏi nhà.
Và phải ăn các món cháo nóng, tránh các đồ ăn được cho là lạnh.
Zhang Sasa lần đầu tiên sinh nở.
Lại không có người thân ở cùng.
Mọi thứ đối với cô đều rất mới mẻ.
Cô rất cần một người như chị Wen Shao Wei ở bên cạnh để giúp đỡ.
Và chỉ bảo cho cô trong việc chăm sóc con nhỏ cũng như bản thân.
Cũng như bà, như mẹ của cô.
Trong tháng đầu tiên này, Yang sẽ thực hiện việc kiêng khem theo kiểu truyền thống.
Và vì thế, ngay cả khi thời tiết mùa xuân khá ấm áp.
Thì cô vẫn mặc đồ ấm và đội mũ len trong nhà.
Nhiều người nói với cô rằng bằng cách này cô sẽ bớt được ốm đau khi lớn tuổi.
Bố mẹ tôi cũng muốn đến giúp tôi trong thời gian này.
Nhưng tôi nghĩ là nếu thuê một người chuyên nghiệp thì vẫn tốt hơn.
Mẹ tôi cũng có kinh nghiệm nuôi con nhỏ.
Nhưng 30 năm rồi bà không còn làm việc này nữa.
Ngày nay việc nuôi con nhỏ khác nhiều so với ngày trước.
Việc kiêng khem cũng bớt khắt khe hơn.
Việc chăm sóc mẹ và trẻ sau sinh là công việc vô cùng nặng nhọc.
Đặc biệt là trong vòng 15 ngày đầu, tôi chỉ được ngủ từ 4 đến 5 tiếng mỗi ngày.
Ngoài việc chăm sóc cho em bé như tắm rửa, massage.
Cho em bé đi tắm nắng, thay tã. Tôi còn phải nấu ăn, dọn dẹp nhà.
Và đưa ra những lời khuyên cần thiết cho mẹ của đứa trẻ.
Việc chăm sóc khẩu vị cho bà mẹ sau khi sinh cũng được xem là thị trường đầy tiềm năng tại Trung Quốc.
Rất nhiều bà mẹ trẻ hiện nay thấy bối rối, không biết phải ăn gì và nấu như thế nào.
Để tốt cho cơ thể vẫn còn đang yếu ớt của họ, đồng thời đảm bảo nguồn sữa dồi dào cho con.
Các bà mẹ mới sinh còn có một mối bận tâm khác nữa.
Đó là việc nhanh chóng lấy lại vóc dáng thon thả.
Nắm bắt được cơ hội này, các nhà kinh doanh nhạy bén tại Trung Quốc đã đưa ra một dịch vụ mới.
Phục vụ bữa ăn chất lượng cao ngay tại nhà cho các bà mẹ sau sinh.
Giá cả giao động từ khoảng 4.500 đến 5.000 đô la Mỹ cho các bữa ăn cho bà mẹ trong một tháng.
Nếu bữa ăn có cả tôm hùm và một vài món đặc biệt khác thì chi phí có thể lên tới.

Các bà mẹ mới sinh nên ăn bữa sáng giàu dinh dưỡng.
thực đơn của chúng tôi rất đa dạng từ bốn mươi đến năm mươi món mỗi tuần

Lượng calo cho mỗi bữa ăn được tính toán cẩn thận.
Chúng tôi cũng kết hợp các vị thảo dược truyền thống vào.

Đều được tính toán một cách khoa học.
Việc ở cữ theo kiểu truyền thống nhưng hài hòa với cuộc sống hiện đại đang là vấn đề gây nhiều tranh cãi tại Trung Quốc.
Các bà mẹ sau sinh nên tránh gió lùa bằng việc đóng các cửa sổ và cửa ra vào.
Họ có thể sử dụng điều hòa hoặc quạt và giữ cho luồng gió không hướng thẳng vào người.
Việc không đánh răng hoặc gội đầu là hoàn toàn không có cơ sở khoa học.
Do điều kiện sống trước kia không được tốt, không có điều hòa, máy sưởi và ăn uống kiêng khem quá, dẫn đến việc cơ thể người mẹ sau sinh vốn đã yếu sẽ càng dễ bị ốm.
Kết thúc một tháng ở cữ, cuối cùng Giang Sasa cũng ra khỏi nhà.
Ngày đó tôi thực sự cảm thấy rất vui, không khí trong lành, cảnh vật bên ngoài dường như cũng đẹp hơn.
Nhưng giờ mọi chuyện đã khác xưa, tôi có một thiên thần nhỏ chờ ở nhà nên không thể ra ngoài quá lâu.
Ra khỏi nhà là trong đầu tôi lại có suy nghĩ rằng không biết con tôi đang làm gì, nó có khóc không? Cảm giác giờ rất khác.
Nhốt mình trong nhà, kiêng khem đủ thứ hoặc thỉnh thoảng ra khỏi nhà và tự thưởng cho mình một tách.
Trọng là trong tháng ở cữ, bà mẹ và em bé mới sinh được hỗ trợ tối đa để đảm bảo sức khỏe về thể chất cũng như tinh thần, ít nhất là trong một tháng đầu tiên này.